Đánh giá về bức tranh chung trong công tác thu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp thời gian qua.
Trong bối cảnh xuyên suốt năm 2023, đầu năm 2024 có nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã nỗ lực, quyết tâm hoàn thành và vượt chỉ tiêu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế.
Vượt số thu và số tiền chậm đóng giảm sâu nhất từ trước đến nay.
tính đến nay đã có hai mươi hai trên sáu mươi ba tỉnh huy động ngân sách địa phương hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện
Chỉ đạo thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế ở các cấp, chủ động xây dựng kịch bản phù hợp, quyết liệt triển khai ở từng địa bàn. Tính đến nay, đã có 22 trên 63 tỉnh huy động ngân sách địa phương hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, 62 trên 63 tỉnh hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Góp phần quan trọng trong thực hiện mục tiêu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế toàn dân.
Theo tinh thần các nghị quyết của Đảng.
Nhận định về tình hình lao động tác động tới công tác thu, phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp năm 2024.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Tỷ lệ lao động quay lại làm việc ở các địa phương khá lạc quan, có những địa phương đạt tỷ lệ 100%.
Đây là cơ sở thuận lợi để cơ quan bảo hiểm xã hội đẩy mạnh triển khai các giải pháp thu, phát triển người tham gia ngay từ đầu năm.
Tuy nhiên, dự báo trong năm sẽ còn có nhiều khó khăn thách thức.
Đòi hỏi tiếp tục cần triển khai đồng bộ, mạnh mẽ hơn nữa các giải pháp đôn đốc thu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Căn cứ kế hoạch được giao, Bảo hiểm xã hội tỉnh giao chỉ tiêu cho từng huyện.
Tổ chức dịch vụ thu và triển khai các giải pháp để phát triển người tham gia trên địa bàn.
Phát động phong trào thi đua trong công tác thu, giảm số tiền chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Để động viên khích lệ các tổ chức cá nhân có nhiều thành tích sáng kiến hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đánh giá bối cảnh năm 2024 có cả yếu tố thuận lợi và khó khăn.

Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã yêu cầu.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố tiếp tục nêu cao quyết tâm, chủ động sáng tạo xây dựng các kịch bản.
Giải pháp cụ thể ở từng nhóm đối tượng, rõ chỉ tiêu ở từng mảng công tác.
Bên cạnh đó, phát huy mạnh mẽ vai trò tham mưu của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để tăng cường sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đặc biệt, tiếp tục nêu cao hơn nữa vai trò của ban chỉ đạo các cấp.
Nhất là cấp xã gắn với nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức dịch vụ thu.
Đồng thời, tận dụng thời gian bắt tay vào việc thực hiện nhiệm vụ ngay từ đầu năm 2000.
Các địa phương đã bám sát tình hình thực tiễn, chỉ đạo triển khai mạnh các giải pháp thu.
Phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Trong đó, vận dụng sáng tạo linh hoạt các bài học kinh nghiệm.
Tiếp tục tranh thủ sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương.
Xây dựng kịch bản thu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế năm 2024.
Giao chỉ tiêu và yêu cầu bảo hiểm xã hội các huyện nhanh chóng triển khai.
Chú trọng nhân rộng các mô hình hay phù hợp, đẩy mạnh truyền thông.
Nâng cao niềm tin, ý thức chấp hành pháp luật của người dân, doanh nghiệp.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu nhiệm vụ được giao.